Chiều ngày 18 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ khai mạc Ngày sách Việt Nam lần thứ 6.
Đến dự lễ khai mạc có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Hội sách năm nay có sự tham gia của 84 đơn vị với khoảng 100 gian hàng nhằm trưng bày giới thiệu các hình ảnh, hiện vật về sách.
Thông qua Ngày sách Việt Nam, ban tổ chức muốn tuyên truyền hơn nữa để phát triển văn hóa đọc và xây dựng một xã hội học tập đến tất cả các độc giả trên cả nước.
Nhân ngày sách Việt Nam ngày 21 tháng 4, ngày 18 tháng 4 tại Trung tâm Văn hóa Thể thao và Truyền thông thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ tổ chức khai mạc triển lãm sách, xuất bản phẩm lần thứ 6 năm 2019 tại Quảng Nam.
Điểm nhấn tại triển lãm sách và xuất bản phẩm tại tỉnh Quảng Nam lần này là hoạt động trưng bày, giới thiệu sách và các ấn phẩm thu hút 14 cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Tam Kỳ tham gia.
Thông qua hoạt động nhằm tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Còn tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Lạng Sơn, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức khai mạc Ngày sách Việt Nam lần thứ 6 tỉnh Lạng Sơn.
Ngày sách tỉnh Lạng Sơn năm nay có 16 gian trưng bày, trong đó có hai gian điện tử với khoảng 1.300 đầu sách, gồm nhiều chủ đề thuộc nhiều lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội và pháp luật, đáp ứng nhu cầu của nhiều đối tượng bạn đọc.
Sau chương trình khai mạc Ngày sách Việt Nam sẽ diễn ra tuần lễ sách.